Theo số liệu thống kê chính thức của Tổng cục Hải quan Trung Quốc công bố vào ngày hôm qua.
Thì kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Trung Quốc trong tháng 11 vừa qua đạt 268 tỷ đô la Mỹ.
Con số này cho thấy là nhu cầu của thế giới đối với những mặt hàng liên quan đến đại dịch COVID-19.
Đang hỗ trợ tích cực cho sự phục hồi của nền kinh tế đất nước này.
Theo hãng tin Bloomberg, kim ngạch xuất khẩu của Trung Quốc trong tháng 11 vừa qua tăng 21,1% so với tháng 10.
Và tăng 14,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Chỉ số này có được là nhờ sự đón đầu ở một số thị trường xuất khẩu chính.
Đối với một số mặt hàng chủ lực như y tế, hàng hóa điện tử.
Ngoài ra, nhu cầu hàng hóa gia tăng mạnh trên thế giới và sự phục hồi của khu vực công nghiệp.
Cũng là những yếu tố giúp cho nền kinh tế thứ hai trên thế giới đạt được mức tăng trưởng ngoạn mục trên.
Các quốc gia Đông Nam Á vẫn là những đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong giai đoạn này.
Tiếp theo là Liên minh châu Âu và Mỹ.
Bên cạnh đó, các công ty tư nhân cũng đóng góp vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy tăng trưởng thương mại.
Với việc tăng giá trị hoạt động ngoại thương thêm 11,3% trong 11 tháng đầu năm.